Tiếp theo là phóng sự của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vừa thực hiện cách đây ít giờ tại tỉnh Hải Dương.
Hôm nay, Thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an.
Đã tiến hành kiểm tra và phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn thức ăn chăn nuôi Trường Phú tại tỉnh Hải Dương.
Sử dụng chất vàng ô, một hóa chất tạo màu công nghiệp có khả năng gây ung thư và chất tạo nạc gây ung thư với tỷ lệ vượt 75 lần mức cho phép.
Tiến hành kiểm tra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thức ăn chăn nuôi Trường Phú tại km 50 thành phố Hải Dương.
Lực lượng chức năng phát hiện hai thùng vàng ô và một thùng có auramin, nhóm hoạt chất tạo màu công nghiệp dùng cho giấy và ve tường.
Cấm dùng cho thực phẩm và thức ăn chăn nuôi. Mỗi thùng chứa được 30 kg, hai thùng đã được công ty sử dụng gần hết.
Chỉ còn 14 kg đang trộn vào thức ăn chăn nuôi để mang ra thị trường.
Ngoài ra còn 3 bao nguyên liệu tinh đã được phối trộn chất vàng ô.
Kiểm tra hóa đơn của công ty cho thấy hai trong ba thùng này đã được mua ở Hàng Buồm với mức giá dao động từ 120 đến 170 nghìn đồng trên 1 kg.
Và được phối trộn với tỷ lệ 2 lạng vàng ô cho 1 tấn thức ăn.
Thưa quý vị, kiểm tra hóa đơn cho thấy công ty này đã nhập hai thùng vàng ô.
Tuy nhiên, kiểm tra tại hiện trường cho thấy là đã có khoảng 3 thùng vàng ô ở đây với số lượng sử dụng vào khoảng 76 kg.
Nếu tính tỷ lệ 2 lạng vàng ô trộn với khoảng 1 tấn thức ăn.
Thì đã có ít nhất khoảng gần 400 tấn thức ăn có trộn vàng ô là chất gây ung thư được tung ra thị trường.
Tiếp tục lấy 3 mẫu thức ăn chăn nuôi tại cơ sở sản xuất và 5 mẫu của công ty tại đại lý ở Sơn Tây, Hà Nội.
Cho thấy 7 trên 8 mẫu dương tính với chất tạo nạc salbutamol.
Một hoạt chất có khả năng gây ung thư với hàm lượng cao nhất đạt 3.703 ppb, gấp 75 lần mức cho phép.
Cá biệt 5 trên 5 mẫu lấy tại các đại lý ở Sơn Tây, Hà Nội.
Đều cho kết quả dương tính với loại chất độc này, với hàm lượng cao nhất 1171 ppb, gấp 25 lần mức cho phép.
Ngoài ra thì đây lại là một cái cơ sở có sử dụng Salbutamol, đây là một chất cấm mà các anh các chị đã biết rồi.
Cả vàng ngô, cả các chất cấm đó đều là gây ngộ độc cấp diễn và trường diễn thì là tồn dư.
Là tác nhân gây ung thư cho con người.
Và cái này rất là nguy hại đến thế hệ các con cháu chúng ta.
Còn kéo dài. Cơ quan chức năng đã tiến hành niêm phong toàn bộ số hàng hóa vi phạm, tạm đình chỉ sản xuất một tháng.
Đề nghị phạt 280 triệu đồng cho cả hai hành vi sử dụng salbutamol và vàng ô.
Đồng thời yêu cầu tịch thu tiêu hủy toàn bộ số hàng đã bán ra thị trường.

trung học dược thiêu hồi sẽ diễn hành kịp thời phần trường
Của đơn vị này. Thì nói chung là việc thu hồi sẽ được tiến hành kịp thời, khẩn trương.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thức ăn chăn nuôi Trường Phú do ông Đoàn Văn Thanh làm giám đốc.
Hoạt động từ tháng 6 năm 2015, công suất khoảng 200 tấn thức ăn chăn nuôi mỗi tháng.
Với 10 đại lý phân phối, thị trường tiêu thụ tập trung chủ yếu ở vùng Trung du miền núi phía Bắc.
Như Sơn Tây Hà Nội, Bắc Giang, Hải Dương.
Công ty này hiện không có trụ sở chính, không có biển hiệu.
Tại buổi kiểm tra, giám đốc công ty cũng từ chối tiếp xúc với báo chí.